Ứng dụng công nghệ thông minh trong nông nghiệp đã triển khai được một năm nay cho nông dân tại nhiều tỉnh thành.
Và đã đem lại kết quả tốt giúp cho nông dân tăng năng suất, giảm công sản xuất và ô nhiễm môi trường từ dư lượng phân bón.
Trước đây, nhiều nông dân canh tác lúa theo mô hình truyền thống tại tỉnh Trà Vinh thường lo lắng việc điều tiết lượng nước ngọt tưới tiêu cho phù hợp.
và dư lượng phân bón gây ô nhiễm môi trường. Từ khi sử dụng phân bón thông minh, việc sản xuất của người dân đạt được nhiều kết quả cao. Thì cái phân bón này nó đạt yêu cầu của là mong muốn của bà con nông dân, rất là phấn khởi. Bởi vì công lao động mình.
Kết quả này đạt được từ khi nhiều hộ dân liên kết hợp tác trong việc sử dụng phân bón thông minh.
Ứng dụng mực nước ruộng thông minh và nhiều sản phẩm công nghệ khác.
tùy theo nông nghiệp